Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đã chỉ đạo Bộ Công an tập trung xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư để đưa vào vận hành khai thác trong năm 2020, bảo đảm an toàn an ninh thông tin, bí mật nhà nước, bí mật cá nhân. Hiện nay, việc thu thập thông tin dân cư đã đạt khoảng 86%. Tuy nhiên, một số nhiệm vụ.
Kịp thời khi có thay đổi để bảo đảm dữ liệu thông tin dân cư luôn được chính xác. Trong quá trình thu thập dữ liệu dân cư, phải có sự chia sẻ giữa các cơ quan liên quan về kết quả tổng kiểm tra dân số và nhà ở toàn quốc năm 2019, bảo đảm chính xác, không trùng lặp, lãng phí.